Hệ thống công trình thủy lợi dầu tiếng Phước Hòa nằm trên địa bàn ba tỉnh Tây Ninh, Bình Dương và Bình Phước.
Được biết đến là hệ thống công trình quan trọng liên quan đến an ninh quốc gia và hệ thống thủy nông có quy mô lớn nhất của nước ta hiện nay.
Qua kiểm tra khảo sát, đơn vị quản lý đã phát hiện và kiến nghị sửa chữa nhiều hạng mục nhằm bảo đảm an toàn trong quá trình vận hành khi mùa mưa sắp tới.
Hệ thống công trình thủy lợi Dầu Tiếng Phước Hòa với diện tích mặt hồ nước là 270 km, dung tích thiết kế là 1,58 tỷ mét khối nước.
Hệ thống này cấp nước trực tiếp cho khoảng 100.000 hectare đất nông nghiệp của các tỉnh Tây Ninh, Long An và Thành phố Hồ Chí Minh.
Cấp nước sinh hoạt và công nghiệp tổng cộng 43 m ba một giây cho Tây Ninh, Bình Phước, Bình Dương, Long An.
Tại hội nghị đánh giá hiện trạng của công trình Hồ Dầu Tiếng mới đây.
Lãnh đạo công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên khai thác thủy lợi dầu tiếng Phước Hòa cho biết.
Tuy toàn bộ công trình vẫn ổn định, hoạt động bình thường.
Song ở nhiều hạng mục xuất hiện nhiều điểm xuống cấp cần khắc phục sửa chữa. Số những cái hạng mục công trình vì xuống cấp thì cần phải sửa chữa gấp trong cái mùa mưa lũ. Một số những đoạn kênh trên kênh chính đông và kênh chính tây thì một số những cửa van cũng bị rò rỉ, gioăng bê tông thì cũng bị rách thì cũng cần phải sửa.
Để bảo đảm an toàn tuyệt đối trong hoạt động của các công trình trong mùa mưa lũ năm nay.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Tây Ninh Trần Văn Chiến cũng đề nghị các đơn vị liên quan kiểm soát chặt chẽ công tác khí tượng thủy văn.
Để có hướng quản lý vận hành hồ.
Thông tin đến người dân để chủ động ứng phó với thời tiết, lực lượng công an cần tăng cường tuần tra.
Phối hợp với công ty khai thác thủy lợi dầu tiếng Phước Hòa và địa phương bảo đảm an ninh hồ.
Chống lấn chiếm đất, hướng dẫn người dân đánh bắt thủy sản cũng như khai thác cát đúng quy định.
Đẩy mạnh công tác sửa chữa những hạng mục công trình đã xuống cấp.
Chuẩn bị tốt 4 tại chỗ để giảm nhẹ thiệt hại khi xảy ra thiên tai. Theo thiết kế của cái đập chính là nếu mà chúng ta mở hết 4 cái cống thì với lưu lượng là 4.800 mét khối giây, thì khi nào mà nó sự cố ra mà nó đạt lưu lượng đó thì mình cứ cảm giác rằng một chiếc xe tăng cũng như một chiếc lá trong dòng nước thôi. Do vậy là ngay hôm nay chúng ta đã kiểm tra và chúng ta nghe báo cáo và góp ý của các ngành, đây là một công tác chuẩn bị để cho công tác phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn.
Về việc duy tu sửa chữa một số hạng mục bị xuống cấp.
Lãnh đạo công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên khai thác thủy lợi dầu tiếng Phước Hòa.
Nêu một số ý kiến nghị cụ thể để việc sửa chữa sớm hoàn thành trước mùa mưa năm nay.